Đại dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp trên toàn thế giới, đặc biệt là tại châu Phi, nơi có hệ thống y tế hầu như không được đầu tư.
Tuy nhiên, với tinh thần sẵn sàng tiếp nối sứ mệnh gìn giữ hòa bình của các đồng đội tiền nhiệm, 10 sĩ quan gìn giữ hòa bình Việt Nam đã nhận nhiệm vụ lên đường.
Lễ trao quyết định của Chủ tịch nước cho các đồng chí vừa diễn ra chiều nay dưới sự chủ trì của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Nếu không tính hai lần xuất quân, đội hình đơn vị của hai bệnh viện dã chiến, chỉ tính riêng các đợt cử sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ ở các vị trí cá nhân, thì đây là đợt cử quân đông nhất.
Điều này thể hiện rõ cam kết của Việt Nam trong thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, không rút quân trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại các phái bộ.
Góp phần nâng cao hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, sẵn sàng nhận nhiệm vụ tại những địa bàn khó khăn, thiếu thốn, dịch bệnh.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh chỉ đạo các đồng chí sĩ quan chuẩn bị lên đường làm nhiệm vụ cần chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội, quy định của Liên Hợp Quốc tại phái bộ và pháp luật nước sở tại.
Luôn cẩn trọng trong lời nói và hành động, giữ gìn và xây dựng vị thế, hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Khi hoạt động trong môi trường đa quốc gia, cần nhanh chóng hòa nhập, có hành vi ứng xử văn minh, chuẩn mực và chứng minh cho bạn bè quốc tế thấy được năng lực của cán bộ sĩ quan Việt Nam.
Như khả năng làm chủ ngôn ngữ, công tác tổ chức, xử lý tình huống, tính chuyên nghiệp cao trong công việc.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại Việt Nam và tại các địa bàn ta triển khai, các đồng chí phải thường xuyên cập nhật tình hình an ninh, an toàn, dịch bệnh tại địa bàn về Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng chống dịch COVID-19 với các đồng chí khác và với các đồng chí sẽ được triển khai tiếp theo.